Ngày 26 tháng 8, tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia đã diễn ra giải bóng đá hữu nghị chào mừng 75 năm Quốc khánh Việt Nam và 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao Việt Nam.
Giải bóng đá hữu nghị nhằm tăng cường mối quan hệ truyền thống giữa hai nước Việt Nam Campuchia với tinh thần láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện và bền vững.
Bóng đá và thể thao nói chung là cầu nối tốt nhất cho quan hệ hữu nghị với tinh thần đoàn kết trung thực và cao thượng.
Giải bóng thu hút sự tham gia sôi nổi của 4 đội: Đại sứ quán Việt Nam, Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia, Bộ Nội vụ Campuchia.